Từ 18 h ngày 8 tháng 10 đến 6 h ngày 9 tháng 10, Việt Nam không ghi nhận thêm ca mắc COVID-19 mới.
Tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam hiện là 1.100 ca.
Trong tổng số 1.100 ca mắc, đã có số ca điều trị khỏi là 1.023 ca, số ca còn đang điều trị là 42 ca, số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 14.250 người, trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện 276 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác 11.549 người, cách ly tại nhà nơi lưu trú 2.425 người.